Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Do Tổng giám mục Nguyễn Trí Linh, Chủ tịch Hội đồng Giám mục Việt Nam dẫn đầu.
Cuộc gặp diễn ra sau thành công của Đại hội Hội đồng Giám mục Việt Nam lần thứ 14.
Tổ chức tháng 10 vừa qua, bầu ra ban thường vụ và chủ tịch các ủy ban trực thuộc.
hội đồng giám mục việt nam nhậm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi hai
Tại buổi gặp, Thủ tướng thông báo với các thành viên trong đoàn một số kết quả nổi bật.
Đạt được trong xây dựng và phát triển kinh tế xã hội đất nước năm 2000.
Với những thành tựu đặc biệt, nhất là hoàn thành toàn diện và vượt mức 12 chỉ tiêu Quốc hội giao.
Uy tín của Việt Nam không ngừng được tăng lên trên trường quốc tế.
Năm vừa qua, quan hệ Việt Nam với các nước không ngừng được củng cố, tăng cường.
Trong đó có quan hệ với Vatican.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn quan tâm tạo điều kiện thuận lợi để đáp ứng lợi ích tinh thần.
Nhu cầu tín ngưỡng tôn giáo chính đáng của đồng bào.
Góp phần động viên đồng bào đoàn kết trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong một đất nước có nhiều tôn giáo và đa dạng về văn hóa.
Thủ tướng mong muốn đồng bào Công giáo Việt Nam tiếp tục có những đóng góp nhiều hơn nữa.
Vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đóng góp tích cực cho sự nghiệp xây dựng và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Tổng giám mục Nguyễn Chí Linh thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Về thành công của Đại hội Hội đồng Giám mục Việt Nam lần thứ 14.
Bày tỏ cảm ơn sự quan tâm của Chính phủ, lãnh đạo Chính phủ và chính quyền các địa phương.
Tổng giám mục Nguyễn Chí Linh cũng mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Hỗ trợ của Thủ tướng, Chính phủ và các cơ quan chức năng đối với các hoạt động.
Của Hội đồng Giám mục Việt Nam nói riêng và các hoạt động Công giáo nói chung trong thời gian tới.
Tạo điều kiện thuận lợi để đồng bào Công giáo đóng góp thiết thực hơn nữa.
Cho sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.